Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa làm rõ nhóm 5 đối tượng.
Lợi dụng mưa lũ để thực hiện trộm cắp hàng chục chiếc điện thoại di động.
Tại một cửa hàng điện máy xanh nằm trên đường Tôn Đức Thắng, phường Hòa Minh, quận Liên Triểu.
Vào đêm ngày 14 dạng sáng ngày 15 tháng 10 vừa qua.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan công an đã xác định 5 đối tượng có liên quan vụ mất trộm tài sản siêu thị.
Gồm Phạm Bảo Duy sinh năm 1998, trú quận Cẩm Lệ, Hồ Minh Trí sinh năm 2003, trú quận Liên Chiểu.
Hà Công Tiến Đạt sinh năm 2002, trú quận Thanh Khê, Nguyễn Bá Hoàng Quân sinh năm 2002, trú tỉnh Quảng Trị.
Và Tạ Quốc Thắng sinh năm 1999, trú tỉnh Bình Định.
Các đối tượng khai nhận vào đêm ngày 4 tháng 10, trên đường từ quán bia về do mưa lớn nước dâng cao.
Cửa kính cường lực của cửa hàng điện máy xanh bị vỡ và không có người trông coi.
Nên đã rủ nhau vào trộm cắp tài sản.
Tại đây, các đối tượng đã trộm 38 chiếc điện thoại di động khác nhau rồi nhanh chóng tẩu thoát.

cửa hàng điện máy xanh bị vỡ và không có người trông coi
10, cửa hàng điện máy xanh này bị ngập nước ở tầng trệt.
Nhân viên siêu thị đã thu gom một số điện thoại và các mặt hàng khác cho vào bao ni lông để tránh bị ngập nước.
Sau đó khóa cửa kính cường lực ở tầng trệt và đi lên tầng hai.
Lúc này dưới tầng trệt có một số người đi đường đang trú mưa.
Khoảng 20 giờ do áp lực nước quá lớn, cửa kính cường lực bị vỡ.
Lúc này có nhiều người đi đường hoặc đang trú mưa trong siêu thị.
Nhân cơ hội này đã lấy hoặc nhặt khoảng 130 chiếc điện thoại. Bây giờ tụi em là không cho vào thì cũng không được. Bây giờ là dân mạng sống ăn quan trọng hết. Thì em mới đưa những người khách là phụ nữ nè, học sinh.
Sau 2 ngày truy xét, phòng cảnh sát hình sự đã thu giữ được 38 điện thoại các loại.
Trị giá hơn 525 triệu đồng.
Trong tổng số 109 điện thoại báo mất từ cửa hàng Điện Máy Xanh.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự đối với năm đối tượng trên để tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Truy tìm tài sản và các đối tượng khác có liên quan.
Qua đó cũng có chứng cứ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can theo quy định của pháp luật. Thì sau 2 ngày truy xét thì chúng tôi áp dụng các biện pháp nghiệp vụ thì đã.
Định được cái đối tượng nghi vấn. Sau khi xác định đối tượng thì chúng tôi tiến hành triệu tập đối tượng về để đấu tranh làm việc. Thì qua làm việc, đối tượng cũng đã khai nhận cái hành vi trộm cắp tài sản của mình cùng với năm cái đối tượng khác.
Thực hiện trộm 38 cái điện thoại di động tại cái thời điểm như thông tin ban đầu.
Hiện nay vẫn còn một số tang vật chưa được thu hồi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cũng khuyến cáo những ai đang tàng trữ.
Sử dụng hoặc mua bán lại các thiết bị này lập tức giao nộp cho cơ quan công an.
Để phục vụ công tác điều tra và mở rộng vụ việc.